Trào ngược dạ dày là bệnh tiêu hóa điển hình rất phổ biến ở nước ta. Bệnh thường diễn biến thầm lặng, kéo dài khiến nhiều người bệnh chủ quan.
Bệnh trào ngược dạ dày có thể gây ra những biến chứng nghiêm trọng nếu không được thăm khám và điều trị kịp thời.
Vậy, biến chứng của trào ngược dạ dày là gì và cách khắc phục như thế nào? Hãy cùng bác sĩ Minh Phương tìm hiểu ngay sau đây.
chào ngược dạ dày là gì
Đến dạ dày, khiến cho lớp niêm mạc thực quản bị kích thích và gây nên nhiều triệu chứng khó chịu. Những biểu hiện của bệnh trào ngược dạ dày là gì? Đầu tiên là buồn nôn và có thể nôn ra thức ăn hoặc dịch vị.
Nhất là sau khi ăn quá no hoặc nằm liền sau ăn, hoặc có cảm giác mắc nghẹn thức ăn.
Đau tức ngực, cơn đau ở thượng vị hay cảm giác khó chịu sau xương ức có thể nhầm lẫn với các triệu chứng của nhiều bệnh khác, nhất là bệnh tim mạch.
Nghẹn khó nuốt. Khi tình trạng trào ngược dạ dày không được điều trị kịp thời sẽ gây ra phù nề.
Sưng tấy thực quản khiến người bệnh cảm giác khó nuốt, vướng nghẹn ở cổ. Khản giọng và ho liên tục do dây thanh quản khi tiếp xúc với axit dạ dày làm sưng tấy.
Nhiều nước bọt.
Miệng sẽ tiết ra nhiều nước bọt hơn bình thường để trung hòa acid.
Khi dịch vị trào lên có kèm theo dịch mật khiến người bệnh cảm thấy đắng miệng.
Ngoài ra, người bệnh có thể chán ăn, sụt cân, bị thiếu máu hoặc chảy máu ở đường tiêu hóa.
Vậy nguyên nhân trào ngược dạ dày là do đâu?
Theo bác sĩ Minh Phương, nguyên nhân trực tiếp gây ra bệnh đa số do sự suy yếu của cơ thắt thực quản dưới và sự dư thừa axit hay sự quá tải bên trong dạ dày.
Ngoài nguyên nhân trực tiếp gây nên tình trạng nêu trên, người bệnh bị trào ngược dạ dày còn được cho là bởi các vấn đề sau.
Uống một số thuốc như cholecystokinin, glucagon, aspirin. Uống nhiều đồ uống chứa chất kích thích quá nhiều như cà phê, thuốc lá.
Mắc các bệnh lý liên quan đến thực quản như tổn thương hệ thần kinh phó giao cảm thực quản, nhiễm trùng thực quản.
Nguyên nhân gia tăng acid trong dịch vị gây trào ngược dạ dày.
Do người bệnh mắc các bệnh lý dạ dày như viêm lết dạ dày, ung thư dạ dày.
Hay hẹp hang môn vị dạ dày.
Thói quen ăn uống không lành mạnh, ăn quá nhiều, quá no, ăn quá nhiều thực phẩm khó tiêu như chất đạm và nhiều đồ uống có ga.
Trào ngược dạ dày cũng giống như các bất thường khác về sức khỏe.
Nếu diễn tiến trong thời gian dài mà không được điều trị đúng cách sẽ gây ra nhiều biến chứng, thậm chí là nguy hiểm đến tính mạng.
Vậy, biến chứng của trào ngược dạ dày là gì?
Đầu tiên, viêm loét thực quản. Đây là biến chứng phổ biến nhất.
Dịch dạ dày trào lên thực quản thường xuyên làm tổn thương niêm mạc.
Thực quản, gây viêm, có thể làm người bệnh gặp các triệu chứng như khó nuốt, đau ngực.
Đặc biệt đau phía sau xương ức khi ăn uống, buồn nôn, ói mửa, mất cảm giác thèm ăn.
Hẹp thực quản. Khi bị trào ngược, axit từ dạ dày trào lên thực quản sẽ ăn mòn lớp niêm mạc dẫn đến viêm thực quản.
Trào ngược kéo dài sẽ khiến thực quản bị những tổn thương gây các mô sẹo, gây hẹp bên trong thực quản.
Barrett thực quản, tiền ung thư thực quản.
Xảy ra ở 8 đến 15% bệnh nhân trào ngược dạ dày thực quản kéo dài, nhưng lại là một biến chứng cực kỳ nguy hiểm.
Đây là tình trạng các tế bào lót ở vùng thấp thực quản bị biến đổi màu sắc do sự tiếp xúc lặp đi lặp lại với axit dạ dày.
Ung thư biểu mô tuyến thực quản thường gặp ở những bệnh nhân trên 50 tuổi và có khả năng gây tử vong cao.
Ở giai đoạn đầu, bệnh không có triệu chứng cụ thể rõ ràng.
Khi đến giai đoạn phát triển, có thể xuất hiện đau ở xương ức sau, khan tiếng, sụt cân nhanh bất thường, nuốt nghẹn.
Ngoài ra, dịch acid trào lên được tới đường hô hấp trên cũng có thể gây ra tình trạng viêm họng, viêm mũi xoang, viêm phế quản hay phổi.
Một số bệnh nhân bị khàn tiếng do dây thanh quản ở trong cổ họng bị dày lên.
Ngoài ra, người bị bệnh trào ngược có thể bị mòn răng, viêm tai.
Vậy, làm thế nào để khắc phục trào ngược dạ dày?
Bác sĩ Minh Phương khuyến cáo không nên ăn quá no.
Nên ăn thành từng bữa nhỏ.
Lựa ăn các thực phẩm có tính kiềm, có khả năng trung hòa acid như bánh mì, bột yến mạch hay đạm dễ tiêu.
Hạn chế ăn thực phẩm kích thích tăng tiết acid hay kích thích cơ thắt dưới thực quản.
Như hoa quả có hàm lượng acid cao, chanh, cam hay dứa và các thực phẩm từ sữa.
Giảm ăn thực phẩm giàu chất béo, chua cay.
Không hút thuốc, uống rượu bia, đồ uống có ga.
Giữ cân nặng hợp lý, không nằm hoặc vận động, lao động ngay sau khi ăn.
Giảm stress, không ăn muộn vào buổi tối, không cúi quá lâu, không nằm trong 2 giờ sau khi ăn.
Không uống quá nhiều nước trong khi ăn.
Ngủ nằm đầu cao 15 cm so với chân.
Với các triệu chứng cơ bản của bệnh như ợ chua, ợ nóng, đau rát ở vùng ngực.
Người bệnh có thể lựa chọn một trong năm bài thuốc sau để ứng phó và điều trị.
Theo dược sĩ Phạm Hình.
Bài 1. Khôi tía 16 g, cỏ lào 12 g, loét miệng 12 g, tam thất nam 12 g.
Khương hoàng 10 g, cam thảo 10 g, sắc uống 2 ngày một thang.
Ngày uống hai lần trước khi ăn sáng và trước khi đi ngủ 30 phút.
Bài 2, cây ngũ sắc 14 g, hoàng kỳ 16 g, tía tô 8 g, chỉ xác 6 g, xương bồ 16 g.
Hoài sơn 8 g, biển đậu 6 g, chân bì 8 g, đương quy 10 g, bạch truật 8 g, lá đắng 12 g.
Lá lốt 6 g, sinh khương 8 g.
Sâm đại hành 10 g, sắc uống 2 ngày một thang, uống sau khi ăn.
Bài 3, Hoắc táo nhân 16 g, bạch chuột 12 g, hoài sơn 10 g, phòng sâm 16 g, liên nhục 10 g.
Ngưu tất 8 g, viễn trí 10 g, chân bi 6 g, bán hạ chế 12 g, xỉ xác 8 g, cam thảo 4 g.
Tất cả đem sắc cùng 900 ml nước, còn 450 ml chia 3 phần, uống trong ngày sau bữa ăn.
Bài 4. Hoài sơn 16 g, tía tô 20 g, liên nhục 16 g, chỉ xác 8 g, ngũ gia bì 16 g, bạch truật 16 g, cam thảo 10 g, phòng sâm 16 g, bán hạ 10 g, sinh khương 4 g, cây ngũ sắc, sao vàng hạ thổ 16 g, bạch linh 12 g, lá đinh lăng, sao thơm 12 g, sắc uống 2 ngày một thang, ngày uống 2 lần.
Bài 5. Viễn chỉ 12 g, cam thảo 12 g, chân bi 12 g, ngưu tất 16 g, hắc táo nhân 16 g, cát căn 16 g, hoài sơn 16 g, liên nhục 16 g, chỉ xác 10 g, bán hạ chế 10 g, sắc uống 2 ngày một thang, ngày uống 2 lần, uống trước khi ăn, uống ấm tốt hơn khi uống lạnh.
Cũng nói về căn bệnh trào ngược dạ dày thực quản, Thạc sĩ Nguyễn Thu Hiền cho biết.
Điều trị căn bệnh này phụ thuộc vào giai đoạn bệnh, trước hết cần phải thay đổi thói quen sinh hoạt, chế độ ăn. Về thuốc, cơ bản có thể sử dụng một số nhóm thuốc sau.
Liệu pháp dùng thuốc ức chế bơm proton, PPI.
PPI đóng vai trò quan trọng trong tất cả các bệnh lý đường tiêu hóa trên như trào ngược dạ dày thực quản, thực quản Barrett, viêm thực quản tăng bạch cầu ái toan, khó tiêu chức năng.
Các thuốc PPI gồm Omeprazole, Lansoprazole, Pantoprazole có tác.
Dụng ức chế tiết acid mạnh nên các triệu chứng lâm sàng có thể hết ngay những ngày đầu dùng thuốc.
Hiện nay, việc điều trị với thuốc ức chế bơm proton đạt thành công nhất.
Trong đó có khoảng nửa số bệnh nhân có thể duy trì sự thành công, chỉ cần điều trị bằng thuốc ức chế bơm proton cách ngày hoặc dùng một loại kháng thụ thể H2.
Việc dùng PPI cần phải tuân thủ tốt để điều trị mới đạt hiệu quả cao, bao gồm thời gian uống thuốc và cách uống thuốc để đạt tối ưu hóa việc ức chế axit.
Theo đó, PPI nên dùng trước bữa ăn sáng từ 30 đến 60 phút.
Để ức chế tối đa bơm proton. Để tối ưu hóa điều trị ức chế bài tiết axit, có thể lựa chọn kết hợp với một số thuốc khác như alginate, kháng histamine, thuốc điều hòa vận động, thuốc điều hòa thần kinh.
Thuốc nhóm điều hòa vận động như metoclopramide hoặc domperidone có tác dụng làm gia tăng vận động, thúc đẩy mở môn vị, làm vơi dạ dày, từ đó làm giảm trào ngược dạ dày thực quản. Thuốc được dùng trước các bữa ăn.
Tuy nhiên, với metoclopramide có tác dụng phụ là gây buồn ngủ và tăng trương lực ngoại tháp.
Domperidone chống chỉ định với người có xuất huyết tiêu hóa, tắc ruột do nguy cơ tác dụng phụ gây thủng ở ống tiêu hóa.
Ngoài ra, trong một số trường hợp đặc biệt, tùy theo tình trạng bệnh cảnh lâm sàng mà có thể dùng một số thuốc khác như Sulpirid, Metopimazine, Alizaprid, Anzimid, Gemax.
Thuốc làm giảm tác động có hại của trào ngược.
Các thuốc tạo màng ngăn dạ dày, thực quản như alginate được sử dụng sau mỗi bữa ăn và trước lúc đi ngủ.
Ngoài ra còn có thuốc dimeticone cũng là một chất có tác dụng bảo vệ.
Niêm mạc tương tự như thuốc trên.
Thuốc có tác dụng bảo vệ niêm mạc như sucralfate gắn với protein tạo hàng rào bảo vệ niêm mạc dạ dày thực quản.
Chống lại các tác nhân từ dạ dày, thường chỉ định sucralfate trong các trường hợp bệnh trào ngược vừa đến nặng.
Thuốc được uống trước bữa ăn và trước lúc đi ngủ.
Cần lưu ý là nếu phải dùng thuốc phối hợp thì cần tránh dùng thuốc antacid hoặc kháng histamin H2.
Ít nhất 30 phút trước hoặc sau khi uống sucralfate.
Lưu ý, bệnh nhân không được tự ý mua thuốc về dùng.
Việc tuân thủ hướng dẫn của bác sĩ là yếu tố quyết định sự thành công của điều trị.
Do đó, khi đã được bác sĩ chuyên khoa nội tiêu hóa khám và chỉ định dùng thuốc.
Bệnh nhân không nên bỏ thuốc sớm hoặc hết thuốc nhưng không đi tái khám.
Mà lần sau có triệu chứng của bệnh lại đi mua thuốc theo đơn cũ về dùng.
Chỉ có thể kiên trì khám và dùng thuốc đúng chỉ định thì mới có thể điều trị rứt điểm được bệnh và hạn chế được các biến chứng.